Thời gian tới, hai đơn vị phải tập trung nắm chắc tình hình, chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền.
Giải quyết các việc mới phát sinh ngay từ cơ sở, không để diễn biến phức tạp thành điểm nóng về an ninh trật tự.
Thực hiện hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và công tác quản lý nhà nước.
Trên các lĩnh vực về trật tự xã hội, trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Nhân dịp đầu năm mới, đồng chí Trung tướng Lê Tấn Tới đã tặng quà và gửi lời chúc Tết đến cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Cà Mau.
Và công an xã Tân Thành cùng gia đình năm mới hạnh phúc, an khang, thịnh vượng.
Thưa quý vị, là nòng cốt trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Năm qua, lực lượng công an nhân dân đặc biệt tích cực tham gia xây dựng thể chế, hoàn thiện pháp luật về an ninh trật tự.
Đã tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước ban hành nhiều chủ trương chính sách pháp luật quan trọng.
Tạo cơ sở pháp lý cho việc thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
Chưa bao giờ mà lực lượng Công an Nhân dân lại tham mưu ban hành nhiều luật như năm 2000.
Đã góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ trọng tâm đột phá chiến lược về hoàn thiện thể chế.
Tham mưu với Chính phủ trình Quốc hội thông qua 5 luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành một nghị quyết, trình Chính phủ ban hành 11 nghị định.
Chưa bao giờ lực lượng Công an Nhân dân tham mưu ban hành nhiều luật như năm.

Luật quan trọng, tác động sâu rộng đến công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân và hầu hết các mặt của đời sống xã hội.
Những chính sách mới được ban hành đáp ứng đòi hỏi của thực tiễn.
Không chỉ nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Mà còn phục vụ lợi ích lâu dài của người dân.
Chúng tôi đánh giá rất là cao cái nỗ lực của Bộ Công an trong cái quá trình mà chuẩn bị hồ sơ dự án luật.
Để trình chính phủ cũng như là chính phủ trình sang Quốc hội.
Đối với chất lượng các dự án luật.
Là một đại biểu Quốc hội cũng có điều kiện nghiên cứu khá sâu các cái dự án luật của Bộ Công an.
Thì chúng tôi thấy là Bộ Công an cũng rất là cẩn trọng, chi tiết.
Và các cái dự án luật được trình sang thì đều chất lượng cao.
Một sự nỗ lực, một sự cố gắng, một sự tiếp thu, một sự chỉnh lý.
Một sự lắng nghe ý kiến và có cả cái sự chắt lọc.
Sự phân tích cách kỹ lưỡng những cái mối liên quan, những tình huống có thể xảy ra.
Bởi vì đây là vấn đề liên quan đến vấn đề an ninh quốc gia.
Đây nó liên quan vấn đề cái tình hình chính trị, kinh tế xã hội của đất nước.
Nó liên quan cả đến vấn đề là cái quyền lợi và chính đáng của người dân.
Nhưng theo tôi có thể nói là để có những bộ luật như vậy.
Nó là một sự công phu, một sự nghiêm túc và nó còn cả trách nhiệm và cả là trí tuệ.
Của ban soạn thảo.
Trước tình hình tội phạm sử dụng súng tự chế, vũ khí thô sơ, vũ khí tương tự vũ khí thô sơ.
Dao và phương tiện tương tự dao gây án đang diễn biến rất phức tạp.
Đặc biệt là tội phạm sử dụng các loại dao gây án chiếm tỷ lệ rất cao.
Bộ Công an với vai trò nòng cốt trong công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Cũng đã tham mưu đề xuất sửa đổi luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đề nghị bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024 để đáp ứng yêu cầu công tác quản lý nhà nước.
Và phòng ngừa đấu tranh với tội phạm, vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trong tình hình mới. Do yêu cầu của thực tế nó như thế thì mỗi một ngày nếu mà kéo dài thì một năm.